Ngày 14 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với ông Trần Quốc Tuấn, sinh năm 1961, nguyên Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt bị can đối với ông Tuấn.
Và khám xét nhà riêng ở địa chỉ 4A khu phố 2, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Ông Tuấn bị khởi tố bắt tạm giam do thời điểm trước năm 2017 khi đang giữ chức vụ Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Đồng Nai.
Ông này có liên quan đến sai phạm tại một số quỹ tín dụng trên địa bàn tỉnh.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.